Tại Nghệ An, thời gian gần đây, nhiều mặt hàng được cho là hàng xách tay đang xuất hiện nhan nhản tại các quầy bán hàng.
Các sản phẩm này hầu hết đều không có tem phiếu nơi xuất xứ ghi bằng tiếng Việt.
Đây chính là kẽ hở lớn trong việc quản lý các sản phẩm trôi nổi trên thị trường tại tỉnh Nghệ An.
Đối với mỹ phẩm nhập khẩu gắn mác xách tay, để được phép lưu thông trên thị trường thì yếu tố bắt buộc phải là có phiếu tiếp nhận.
Và công bố chất lượng sản phẩm hàng hóa của Cục Quản lý Dược thuộc Bộ Y tế cấp.
Bên cạnh đó, những mặt hàng xách tay nếu bày bán phải có đầy đủ hóa đơn chứng minh xuất xứ nguồn gốc.
Đặc biệt là phải ghi nhãn hàng hóa, hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Việt theo đúng Nghị định số 89 của Chính phủ và Thông tư 06 của Bộ Y tế quy định.
Thực ra là đợt vừa rồi là mới ngày lễ xong á, có một số sản phẩm là nhà em mới về thì chưa kịp niêm yết cái tem phụ mới dán vào ạ.
Tất cả các loại hàng mà không có nhãn bằng tiếng Việt Nam là đều là hàng vi phạm, vi phạm về ghi nhãn.
Thì trước hết thì chúng tôi là sẽ tạm giữ các cái lô hàng này để chờ người ta xuất trình, nếu như mà có xem có đầy đủ các thủ tục về công bố chất lượng.
Và hóa đơn chứng từ chứng minh là nguồn gốc nhập khẩu hay không.
Nếu như có thì chúng tôi sẽ xử phạt về ghi nhãn hàng hóa, còn nếu như không thì chúng tôi bắt buộc là phải tịch thu để tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Các mặt hàng xách tay thông dụng như mỹ phẩm, thuốc bổ và thực phẩm chức năng thường xuất hiện và được tiêu thụ trôi nổi trên thị trường.
Nên nguy cơ người dùng bị kích ứng hoặc bị ảnh hưởng bởi tác dụng phụ là rất cao.
Lý do là vì người bán không am hiểu về sản phẩm để hướng dẫn người mua sử dụng, còn người mua thì tin tưởng vào mác hàng ngoại mà không màng đến những vấn đề khác.
Đặc biệt là về cái thực phẩm chức năng là phải có cái giấy chứng nhận của Bộ Y tế thì mới được phép lưu thông trên thị trường.
Chứ còn những cái mặt hàng mà không có nguồn gốc xuất xứ rồi là không có tem nhãn phụ.
Không có cái bản công bố của Bộ Y tế thì cũng không nên dùng.
Vì cái này thì chúng ta là những cái mặt hàng trôi nổi thì chúng ta không thể đánh giá được là cái chất lượng của nó như thế nào.
Việc kiểm tra các hóa đơn chứng từ nhằm chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa đang được các cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An xúc tiến thực hiện.
Tuy nhiên, vấn đề ở đây là cần phải quản lý và siết chặt hơn thị trường hàng xách tay đã bị thả nổi bấy lâu.